Những ngày cận Tết Nguyên đán Đinh Dậu, nhu cầu mua sắm của người dân thủ đô tăng cao.
Sở Công Thương tp Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị sản xuất kinh doanh trên địa bàn bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa.
Bình ổn thị trường nhằm phục vụ nhân dân, đặc biệt là đối với các mặt hàng nông sản thực phẩm thiết yếu.
Để phục vụ cho nhu cầu mua sắm vào Tết Nguyên đán 2017, Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro đã chuẩn bị.
Và dự trữ các mặt hàng thiết yếu với tổng trị giá khoảng 1.200 tỷ đồng, phục vụ tại 70 điểm bán lẻ.
Và nguồn hàng sẽ được cung cấp liên tục, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân thủ đô.
Tổng công ty có khoảng 30 kho ở thành phố Hà Nội.
Ngoài ra thì tại các cái điểm bán hàng siêu thị, từng siêu thị thì cũng có những cái kho gọi là kho để những cái hàng hóa thiết yếu.
Và khi mà phòng khi mà tại siêu thị mình bán được mặt hàng nào rồi thì sẵn sàng là có để tiêu thụ nhanh.
Thì có để đáp ứng cho bà con.
Theo thống kê của Sở Công Thương thành phố.
Nhu cầu tiêu dùng trong một tháng Tết dương lịch và Tết Nguyên đán sẽ tăng từ 5 đến 20%.
Trong khi đó, khả năng cung ứng các mặt hàng trên địa bàn thành phố chưa đáp ứng đủ.
Vì vậy, Hà Nội đã triển khai nhiều hoạt động xúc tiến thương mại.
Liên kết vùng, kết nối cung cầu giữa thủ đô với các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Các tỉnh cũng đã gần 50 tỉnh đã đưa hàng hóa về trưng bày sản phẩm để kết nối vào cái hệ thống phân phối.
Những cái đặc sản vùng miền cũng đã đưa được về đây để phục vụ người dân thủ đô.
Và như vậy thì cái nguồn cung của đáp ứng cho người dân thủ đô sẽ được đáp ứng một cách đầy đủ.
Theo các doanh nghiệp cung ứng hàng hóa Tết.
Thì sản lượng hàng hóa năm nay đã sản xuất tăng đến 20.
Để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, giá cả vẫn giữ ở mức ổn định, không tăng so với trong năm.
Năm nay chúng tôi dự đoán rằng là tình hình Tết năm nay thì cái sức tiêu thụ.
Sẽ được tăng và chúng tôi đã chủ động được nguồn hàng.
Để đảm bảo về vấn đề bình ổn giá cho thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là cùng với Hà Nội để mà xây dựng chương trình bình ổn giá.
Phục vụ Tết về những mặt hàng nông sản thì của Hà Giang.
Về cái sản lượng về sản phẩm cam, cam sành của Hà Giang.
Cũng như là sản phẩm về mật ong, sản phẩm chè, sản phẩm rượu.
Mặt hàng thiết yếu mà để phục vụ Tết cho bà.
Con thì với tỉnh Hà Giang và cũng như là những cái nhà sản xuất của tỉnh Hà Giang.
Đáp ứng đủ những cái sản phẩm.
Theo tính toán của Sở Công Thương Hà Nội.
Tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn đạt khoảng 23.500 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết năm 2016.
Bên cạnh đó, việc bảo đảm bình ổn thị trường giá cả.
Cung ứng nguồn hàng liên tục sẽ phục vụ tốt nhu cầu mua sắm sung túc.
Cuối năm của người dân thủ đô trong dịp Tết này.